Tiếp nối thành công sau 5 lần tổ chức lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật.
2019 do Sở Ngoại vụ thành phố Đà Nẵng và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam đồng tổ chức.
Diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 7.
Tiếp tục mang đến nhiều hoạt động đồng hành hấp dẫn.
Qua đó thúc đẩy giao lưu hợp tác phát triển du lịch Việt Nam Nhật Bản.
Mở ra những cơ hội hợp tác giữa Đà Nẵng và các địa phương Nhật Bản trên nhiều lĩnh vực.
Năm nay lễ hội có 60 gian hàng đến từ các tổ chức và đơn vị trong và ngoài nước.
Ngoài các hoạt động tại lễ hội, dịp này còn có những hoạt động đồng hành hấp dẫn.
Như hội thảo xúc tiến hợp tác nguồn lao động giữa thành phố Đà Nẵng và chính quyền các địa phương Nhật Bản.
Hội thảo và hội đàm thương nghiệp du lịch Nhật Bản tại Đà Nẵng năm 2019.